Ngành chức năng của tỉnh Long An đã tiến hành tiêu hủy số lượng lớn tôm hùm nước ngọt, tôm hùm đỏ.
Do ông Trương Phan Minh Thế nuôi tại phường 7 thành phố Tân An.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, lực lượng công an kiểm tra trại cá cảnh của ông Thế thì phát hiện.
Con tôm hùm nước ngọt, tôm càng đỏ được nuôi trong bể xi măng để bán ra thị trường.
Ngành chức năng đã phong tỏa cơ sở nuôi, đồng thời báo cáo ngay với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin ý kiến tiêu hủy.
Sáng nay, ngành chức năng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số tôm theo đúng quy định của pháp luật.